U phổi luôn là nỗi lo sợ của bệnh nhân ung thư phổi.
Dự báo năm 2020, nước ta trung bình mỗi ngày có tới 90 ca mắc mới ung thư phổi, việc điều trị rất tốn kém và khó khăn.
Bệnh viện Phổi Trung ương vừa nghiên cứu và áp dụng thành công kỹ thuật đốt u phổi bằng vi sóng.
Phương pháp này sẽ giúp người bệnh chịu ít xâm lấn, bảo toàn sức khỏe mà điều trị cũng đơn giản hơn.
Bệnh nhân này được chẩn đoán ung thư biểu mô tuyến thùy trên phổi bên trái.
Sau khi vào Bệnh viện Phổi Trung ương, bệnh nhân được xạ trị và hiện nay khối u còn 5 cm.
Tiến hành các xét nghiệm cận lâm sàng, các bác sĩ đã chỉ định áp dụng phương pháp đốt u phổi đối với bệnh nhân.
Điều trị đốt u phổi bằng vi sóng là kỹ thuật gây hoại tử khối u tại chỗ bằng nhiệt.
Công nghệ sử dụng sóng điện từ trong quang phổ năng lượng vi sóng, làm nóng tổ chức mô trong khoảng thời gian nhất định.
Hiệu ứng nhiệt sẽ gây đông vón, hoại tử và làm chết tế bào trong phạm vi tác động của sóng ngắn.
Toàn bộ khối u sẽ bị tiêu diệt trong khoảng thời gian tối đa 10 phút. Đây có thể nói là một kỹ thuật nằm ở trong cái nhóm người ta gọi là điều trị đa mô thức ung thư phổi và có thể nói là tốc độ tiêu diệt tế bào u tại chỗ một cách nhanh nhất.
Bệnh viện Phổi Trung ương hiện đang tiến hành triển khai thường quy phương pháp này.
Tuy nhiên cần lưu ý đối tượng được chỉ định với kỹ thuật này.
Hai cái loại chỉ định cơ bản, một là đối với các khối u phổi nguyên phát. Đương nhiên là những cái khối u này là những cái khối ác tính.
Hoặc là nghi ngờ ác tính cao có đường kính nhỏ hơn hoặc bằng dưới 5 cm.
Còn cái loại thứ hai ấy, đấy là tất cả những loại khối u phổi mà thứ phát, người ta gọi là những cái lốt di căn phổi.
Đặc biệt trong những trường hợp mà có dưới hoặc bằng 3 nốt trở xuống.
Tại Đông Nam Á, Bệnh viện Phổi Trung ương Việt Nam là đơn vị đầu tiên có thiết bị và đã triển khai thành công kỹ thuật này.
Gần 20 ca được áp dụng đều cho thấy kết quả khả quan, chưa ghi nhận biến chứng.
Với phương pháp này, điều trị đa mô thức cho bệnh nhân ung thư phổi sẽ được bổ sung thêm một kỹ thuật mới, an toàn, nhanh chóng, hiệu quả và dễ tiếp cận.